Đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo buổi lễ. Tại buổi lễ, đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Lê Việt Thắng, sinh năm 1972, quê quán tỉnh Hưng Yên, Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu, đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2023. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động và bổ nhiệm Đại tá Hồ Việt Triều, sinh năm 1973, Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau, đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu kể từ ngày 1.
Phát biểu giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những đóng góp của Đại tá Lê Việt Thắng đối với Công an tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Chúc mừng Đại tá Hồ Việt Triều được Bộ trưởng Bộ Công an điều động, bổ nhiệm giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định đây là sự ghi nhận về nỗ lực phấn đấu của đồng chí Hồ Việt Triều trong công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí Hồ Việt Triều cần tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nhanh chóng tiếp cận công việc cùng với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu, phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, năm 2022, bên cạnh thành công không khống chế được dịch bệnh COVID.

Chống tham nhũng tiêu cực tiếp tục được Đảng, Nhà nước tập trung chỉ đạo, triển khai thực hiện một cách nghiêm túc, quyết liệt, bài bản.
Những tín hiệu phục hồi tích cực của nền kinh tế cũng như những kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo cử tri và nhân dân cả nước.
Thế nhưng đi ngược lại với kỳ vọng và nguyện vọng của nhân dân, một số trang tin nước ngoài đã đưa ra những nhận định phiến diện và sai lệch.
Và cho rằng công cuộc đấu tranh này ảnh hưởng xấu tới sự phát triển kinh tế.
Để hiểu thêm về vấn đề này, xin mời quý vị cùng theo dõi qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh, phòng chống tham nhũng là chống giặc nội xâm.
Tức là chống những thói hư tật xấu, nhất là sự suy thoái về phẩm chất đạo đức, tệ ăn bớt, ăn cắp, ăn chặn của công dưới nhiều hình thức.
Khi chúng ta thực hiện hiệu quả công tác đấu tranh này, các thế lực thù địch phản động lại đưa ra những luận điệu xuyên tạc, bóp méo bản chất sự việc.
Nếu như trước đây chúng cho rằng chống tham nhũng là đấu đá quyền lực, tranh giành lợi ích.
Thì giờ đây chúng lại đưa ra một luận điệu khác, đó là chống tham nhũng làm ảnh hưởng xấu đến nền kinh tế.
Đây là một bài viết trên trang web của RFA, Đài Á Châu Tự Do.
Với luận điệu trích dẫn từ một bài viết của Reuters cho rằng.
Cuộc chiến chống tham nhũng rộng khắp của Đảng Cộng sản Việt Nam đang khiến cho nhiều giao dịch kinh tế bị tê liệt.
Có thể ảnh hưởng xấu đến đầu tư trực tiếp nước ngoài, giảm xuất khẩu.
Cùng với đó là các dẫn chứng về những biến động của thị trường chứng khoán và giảm điểm của chỉ số VN Index.
Ngay lập tức, bài viết này đã được nhiều cơ quan truyền thông chống đảng, chống nhà nước ta đăng tải trích dẫn.
Nếu nói phòng chống tham nhũng làm ảnh hưởng đến phát triển.
Ảnh hưởng đến kinh tế.
Rồi cái chuyện mà chúng ta có cái vấn đề trong thị trường chứng khoán giảm điểm một cách gọi là không phanh trong một thời gian vừa qua.
Liên quan đến thị trường trái phiếu, thị trường tài chính, xử lý các doanh nghiệp.
Và nói đây là cái câu chuyện ảnh hưởng hậu quả của phòng chống tham nhũng.
Thì đây là cái việc hết sức là ngụy tạo và có biểu hiện đánh đồng trong cái việc là bôi nhọ nói xấu.
Những nhà khoa học, đặc biệt là những người mà người ta có kiến thức hoặc là người ta có cái sự nhìn nhận khách quan ấy.
Thì thông thường người ta sẽ có nhận định và đánh giá được cái dã tâm của cái thế lực đó.
Bởi vì nếu mà đánh đồng cái công tác phòng chống tham nhũng với những cái biểu hiện.
Những cái điều hành kinh tế xã hội rồi đến những cái việc nó gọi là những sự việc hết sức thuần túy về thị trường thôi.
Thì tôi cho rằng là hoàn toàn là sai lầm.
Không chỉ có thế, các bài viết này cũng đưa ra những thông tin về tình hình.
Thiếu thuốc tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh và trích dẫn một cảnh báo cho rằng.
Tình hình sẽ còn trở nên tồi tệ hơn nữa khi hàng nghìn giấy phép nhập khẩu dược phẩm hết hạn vào cuối năm.
Nếu các giới chức chính phủ không nhanh chóng gia hạn.
Đồng thời, hướng lái và đánh đồng vấn đề khi đề cập trong bài viết cho rằng.
Tình trạng thiếu thuốc bắt nguồn từ công cuộc chống tham nhũng của Việt Nam.
Tuy nhiên trong thực tế, nguyên nhân của tình trạng này là do bối cảnh dịch bệnh.
Và xuất phát từ một số bất cập trong chính sách.
Trước cái luật dược 2016 là đăng ký lại, nhưng mà từ luật dược 2016 thì chúng ta là gia hạn.
Gia hạn hiện nay thì cái thủ tục gia hạn của theo cái luật dược quy định thì cũng rất là chặt chẽ.
Về cơ bản nó cũng giống như là các cái thủ tục cấp mới, chỉ bớt một số các cái quy trình thủ tục.
Cái hồ sơ này thì nó cũng phải có thực hiện và phải gửi hồ sơ cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Trước 12 tháng trước khi mà hết hiệu lực.
Chính vì vậy thì sau khi năm 2019 thì đã xuất hiện cái tình trạng.
Mà liên quan đến cái tồn đọng.
Hồ sơ cấp phép cũng ảnh hưởng đến cái việc mà triển khai thực hiện.
Cho cái việc mà đảm bảo cung ứng thuốc và nguyên liệu làm thuốc trên thị trường.
Và đặc biệt là đến năm 2020 21 thì khi mà dịch Covid-19 xảy ra.
Thì cái vấn đề thuốc này nó càng trở lên trầm trọng, thiếu càng trở lên trầm trọng hơn.
Và mới đây, tại kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa.
Quốc hội đã chính thức cho phép gia hạn giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc.
Hết thời hạn, hiệu lực, đảm bảo nguồn cung ứng thuốc cho thị trường.
Thưa quý vị và các bạn, như trong phần trình bày trên.
Có thể thấy, những vấn đề của nền kinh tế đều xuất phát từ các nguyên nhân khách quan.
Và đều không hề có liên quan tới nguyên nhân mà các trang thông tin nước ngoài nhận định.
Thực tế cho thấy quyết tâm và công tác phòng chống tham nhũng của Đảng và nhà nước ta.
Có rất nhiều ý nghĩa và tầm quan trọng đối với nền kinh tế đất nước.
Có thể khẳng định, Việt Nam đã thực hiện.
Công cuộc phòng chống tham nhũng một cách quyết liệt, nghiêm túc, khách quan và minh bạch.
Những kết quả đó đã góp phần làm lành mạnh nền kinh tế.
Củng cố niềm tin vững chắc của nhân dân.
Một cái quan điểm mà trong công tác phòng chống tham nhũng của Đảng ta đó.
Tôi thấy là cái tư tưởng mà xuyên suốt mà Đảng ta làm quyết liệt là bởi vì sao?
Bởi vì Đảng ta trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong cái tập toàn tập ở cái tập 3 đã chỉ rõ.
Nếu chúng ta do dự thương tiếc những kẻ tham nhũng.
Thì đó là một tội ác tày trời, nghĩa là đối với chủ nghĩa xã hội.
Bởi vì chủ nghĩa xã hội chỉ có thể tồn tại được.
Nghĩa là khi anh đào tận gốc rễ của tệ tham nhũng.
Thì cái cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng này của chúng ta đã đạt được rất nhiều kết quả.
Điều này nó có rất nhiều ý nghĩa.
Một lần nữa để chứng minh.
Cái sự quyết tâm.
Sự kiên quyết của Đảng ta.
Trong vấn đề xét xử.
Đúng người, đúng tội.
Và trong cái việc là gì, là không có phân biệt.
Là gì, là đương chức hay đã nghỉ.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đấy là cái ý thứ nhất.
Cái thứ hai là thông qua mỗi phiên tòa như vậy.
Nó giúp cho người dân thấy được.
Những cái mưu mô.
Sự cấu kết cả một cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Rất là nham hiểm của gọi là cái bọn tham nhũng.
Trong cái việc là nó bòn rút tiền của nhà nước.
Một số nước ở châu Âu.
Rồi một cái thiết chế rất là lớn như là Nghị viện châu Âu chẳng hạn.
Thì họ cũng làm rất là quyết liệt.
họ làm rất là mạnh

Phát triển kinh tế xã hội và lo ngại đến đời sống chính trị tôi cho rằng không đúng.
Khi mà chúng ta thanh lọc được cái bộ máy của chúng ta.
Khi mà chúng ta làm lành mạnh hóa được thị trường.
Lành mạnh hóa được các cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thì tôi cho rằng là có thể trước mắt nó có thể ảnh hưởng.
Tác động đến những cái doanh nghiệp hoặc đến một phần của xã hội.
Nhưng tôi cho rằng là về cái lợi.

Dài nó đem lại rất nhiều lợi ích cho chúng ta trong cả quá trình chúng ta phát triển.
Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Thống kê.
Ước tính tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2022 tăng 8,02% so với năm 2021 do nền kinh tế được khôi phục trở lại.
và đây là con số tăng cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Con số này đã và đang khẳng định thêm về sức hồi phục của nền kinh tế.
Cũng như sự phát triển của kinh tế.
Đây cũng là minh chứng rõ ràng nhất cho thực tế rằng việc đấu tranh phòng chống tham nhũng góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế đất nước và không có ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe của nền kinh tế.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.